Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã cứu thành công thuyền viên gặp nạn.
Khi đang hành nghề đánh bắt cá tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Trước đó vào sáng qua 12 tháng 4, sau khi nhận được tín hiệu khẩn cấp từ tàu cá.
Do ông Nguyễn Ngọc Lâm chú tại tỉnh Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam lập tức triển khai phương án ứng cứu.
Đến dạng sáng nay 13 tháng 4, tàu cứu nạn đã tiếp cận bệnh nhân.
Chiều cùng ngày, bệnh nhân được đưa về Đà Nẵng an toàn.
Lực lượng y tế tại bờ đã bảo đảm an toàn phòng chống dịch bệnh trong công tác bàn giao bệnh nhân.
Và nhờ được cấp cứu kịp thời, bệnh nhân đã bước đầu vượt qua cơn nguy kịch.
Tính mạng được bảo toàn và tiếp tục được điều trị tại bệnh viện địa phương.